Kiếm là cái tạo ra cái công ăn việc làm cho cái người dân trên khu vực. Khu vực bãi bồi, nhiều đối tác của vườn quốc gia Mũi Cà Mau cất chòi trên bãi sò nhưng không xin phép chính quyền.
Những hộ nuôi phần đông từ nơi khác về nhưng không đăng ký tạm trú.
Thường xuyên để xảy ra tình trạng gây rối an ninh trật tự trong khu vực nuôi.
Những hộ nuôi sò huyết ở bãi bồi thường xuyên dùng ngư cụ để đánh bắt thủy sản trong vùng cấm.
Gây bức xúc đối với cư dân ở địa phương.
Như mình cũng có gia đình của mình đông thì lôi ra như quen biết thì khuyên.
Nói chung là khuyên cái năn nỉ thôi.
Tại vì cái tài sản mình bỏ ra hơi nhiều và bà con có thể vô thấy thực tế.
Đang dẫm lên cái bãi nghêu của mình đang gần thu hoạch được.
Tất nhiên những người bà con khi người ta nể được một chút thì người ta sẽ lui ra.
Còn khi một số thì cũng cầm đồ rồi cũng quậy phá thì mình cũng chịu.
Nhưng cũng phải chấp nhận thôi.
Đầu năm 2016, Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau mở rộng phương án nuôi sò huyết thực nghiệm.
Ở bãi bồi từ 30 ha lên 400 ha.
Sau đó, hợp đồng cho 14.
Tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp thuê mặt nước bãi bồi để ương, nuôi sò huyết.
Khu vực nuôi sò huyết ở bãi bồi thuộc phân khu bảo tồn biển.
Do Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau quản lý.
Mục đích của phương án, theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Là nhằm tạo thêm nguồn sò giống tự nhiên.
Cung cấp cho nhân dân địa phương.
Tạo sinh kế cho các hộ dân nghèo sinh sống ven biển bãi bồi.
Tuy nhiên, đến nay, mục đích sinh kế cho dân nghèo vẫn chưa thực hiện được.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tổ chức tập huấn sử dụng một số khí tài phòng độc.
Kỹ năng thoát nạn khi có tình huống cháy nổ cho nhân dân.
Cho các khu dân cư, các khu nhà cao tầng và các tiểu thương chợ Đồng Xuân.
Trong 20 năm qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra hơn 800 vụ cháy nổ lớn nhỏ.
Gây thiệt hại về người và tài sản hàng trăm tỷ đồng.
Của các tổ chức và nhân dân.
Riêng quận Hoàn Kiếm năm 2017 và quý I năm 2018.
Đã xảy ra 53 vụ cháy, làm chết 4 người, một người bị thương.
Nguyên nhân chủ yếu là do ngạt khói và khí độc trước khi bị cháy.
Xuất phát từ tình hình thực tế trên, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Đã chủ động xây dựng kế hoạch tuyên truyền và mở các lớp tập huấn.
về cách sử dụng một số khí tài phòng chống độc.
Như mặt nạ chuyên dụng, áo, chăn, khăn mặt tẩm nước để thoát hiểm.
Kỹ năng thoát nạn cứu hộ.
Cho ban quản lý tòa nhà trung cư, ban quản lý các chợ, cư dân sống tại khu trung cư.
và nhân dân sống trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Qua đó giúp cho các đơn vị cá nhân nhận thức đầy đủ.
Biết cách xử lý kịp thời khi có các tình huống cháy nổ.

Hôm nay, phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Hà Văn Thắm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Và đồng phạm xảy ra tại ngân hàng này.
Tiếp tục với phần tranh luận.
Nhiều bị cáo và các luật sư bào chữa.
Tiếp tục trình bày quan điểm.
Và xin miễn xử lý trách nhiệm hình sự.
Giảm hình phạt.
Tại phiên tòa, luật sư tiến hành bào chữa cho các bị cáo.
Để giảm nhẹ các hình phạt cho họ.
Theo đơn kháng cáo bản án sơ thẩm trước đó.
Về việc xin giảm án đối với bị cáo Nguyễn Xuân Sơn.
Theo đề nghị khắc phục hậu quả từ bị cáo và người thân.
Chủ tọa phiên tòa giải thích.
Nếu hội đồng xét xử tuyên y án tử hình với Nguyễn Xuân Sơn.
Mà sau đó bị cáo và gia đình khắc phục 3 phần tư số tiền đã chiếm đoạt.
Thì cựu tổng giám đốc Ocean Bank.
Có cơ hội được giảm án từ tử hình xuống chung thân.
Nếu thành khẩn khai báo.
Có thái độ hợp tác tích cực với cơ quan chức năng.
Lúc đó Chủ tịch nước có thẩm quyền xem xét việc giảm án.
Trong phiên tòa chiều nay, Viện Kiểm sát cho rằng.
Việc quy kết cho bị cáo Hà Văn Thắm.
Chi lãi ngoài 1.576 tỷ đồng là chính xác.
Và chưa có căn cứ để giảm trừ cho bị cáo.
Về trách nhiệm dân sự trong tội cố ý làm trái.
Ngoài số tiền đã thu lại được.
Ba bị cáo phải liên đới bồi thường 990 tỷ đồng.
Tuy không chiếm đoạt vì đây là hậu quả của vụ án.
Các bị cáo phải bồi thường.
Chiều nay tòa kết thúc phần tranh luận.
Sáng mai 4 tháng 5, tòa phúc thẩm nghỉ để nghị án.
Bản án sẽ được tuyên vào phiên làm việc buổi chiều.
Công an huyện Tuần Giáo tỉnh Điện Biên cho biết.
Đang xác minh làm rõ việc truyền đạo trái phép.
Của nhóm người tự xưng là Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Xuất hiện tại địa phương.
Theo đó, ngày 29 tháng 4.
Công an huyện Tuần Giáo phát hiện 5 đối tượng tụ tập.
Ở một khu đất trống thuộc địa bàn thị trấn Tuần Giáo.
Năm đối tượng bao gồm.
ngô văn hiển sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Lò Văn Hoàng sinh năm 1994.
Nguyễn Thị Thu Hà sinh năm 1994.
Là vợ của đối tượng Lò Văn Hoàng.
quảng thị ính sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Giàng Thị Hoa sinh năm 1999.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận là người của Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Hoạt động ở Hà Nội từ năm 2016.
Các đối tượng này chuyên lôi kéo.
Những đối tượng đang gặp nhiều khó khăn.
Bi quan trong cuộc sống.
Theo lãnh đạo công an huyện Tuần Giáo.
Hiện các đối tượng vẫn bày tỏ thái độ thiếu hợp tác.
Nên công tác điều tra khai thác còn gặp nhiều khó khăn.
Hiện toàn bộ vụ việc đang được cơ quan công an huyện Tuần Giáo.
Điều tra làm rõ để kiến nghị xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an xã Phước Tân.
Bất ngờ kiểm tra và phát hiện.
Cơ sở chế biến mỡ bẩn quy mô lớn.
Tại tổ 22 ấp Hương Phước.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ cùng ngày.
Lực lượng công an ập vào kiểm tra.
Phát hiện cơ sở có bốn người.
Đang chế biến mỡ lợn.
Với số lượng khoảng 5 tấn mỡ.
Nội tạng lợn tràn lan trên nền xi măng.
Rất dơ bẩn.
Kiểm tra kho chứa hàng bên trong cơ sở.
Lực lượng công an phát hiện hơn 70 can loại 30 lít.
đựng dầu mỡ đã được chế biến.
Từ mỡ và nội tạng lợn.
chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Số mỡ và nội tạng lợn được thu mua.
Từ một số lò giết mổ trái phép.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa về để chế biến.
Sau đó được đưa đi tiêu thụ.
Tại một số tỉnh miền Tây.
Với giá từ 7 đến 10 đồng một lít.
Trước việc cơ sở chế biến dầu mỡ.
Không có nguồn gốc.
Không đảm bảo vệ sinh môi trường.
và không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Lực lượng công an đã lập biên bản niêm phong.
Tịch thu toàn bộ số hàng trên đưa đi tiêu hủy.
Theo quy định.
Trong phần tin quốc tế.
Hàn Quốc thúc đẩy thực hiện tuyên bố.
Panmunjom.
Rơi máy bay quân sự ở Mỹ.
9 người thiệt mạng.
Chính phủ Hàn Quốc.
Đang có những bước đi cụ thể.
Nhằm thúc đẩy thực hiện tuyên bố.
Panmunjom mà lãnh đạo.
Hai miền Triều Tiên vừa đạt được.
Trong cuộc gặp lịch sử cuối tuần qua.
Seoul thông báo đã thành lập một ủy ban mới.
Để thực hiện tuyên bố Panmunjom.
Theo thông báo của chính phủ Hàn Quốc.
Ủy ban mới về thực hiện tuyên bố.
bàn muôn trờm được thành lập

Tham gia chuẩn bị cho cuộc gặp lịch sử.
Giữa nhà lãnh đạo Hàn Quốc và Triều Tiên.
Trong tuần trước.
Đứng đầu ủy ban này vẫn là chánh văn phòng.
Phủ Tổng thống Im Jong Seok.
Song ủy ban sẽ bao gồm nhiều thành viên mới.
Thuộc nhiều bộ trong chính phủ.
Ủy ban có nhiệm vụ thúc đẩy thực hiện.
Những nội dung hai bên đã nhất trí và cam kết.
Trong cuộc gặp thượng đỉnh liên triều lịch sử.
Hôm 27 tháng 4 vừa qua.
Trong đó bao trùm các chủ đề lớn là.
Phi hạt nhân hóa, thúc đẩy hợp tác liên triều.
Và xây dựng nền hòa bình vững chắc và vĩnh viễn.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Theo kế hoạch, Ủy ban sẽ họp phiên đầu tiên.
Vào tối nay mùng 3 tháng 5.
Cùng ngày, chính phủ Hàn Quốc thông báo.
Chọn Trung tướng Kim Do-gun.
Giữ vị trí Tổng cục trưởng phụ trách các vấn đề.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Trực thuộc Bộ Quốc phòng Hàn Quốc.
Ông sẽ dẫn đầu phái đoàn Hàn Quốc.
Trong cuộc đối thoại cấp tướng liên triều đầu tiên.
Dự kiến tổ chức trong tháng này.
Theo thỏa thuận đạt được.
Sau cuộc gặp thượng đỉnh hai miền vừa qua.
Hôm nay, phái đoàn thương mại Mỹ.
Do Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin dẫn đầu.
Đã đến Trung Quốc.
Để tham gia cuộc tham vấn thương mại.
Với phía Bắc Kinh.
Trước thềm cuộc đàm phán này.
Trung Quốc khẳng định sẽ không chấp nhận.
Bất kỳ điều kiện tiên quyết nào.
Trong sáng nay, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin.
Cùng đại diện Bộ Thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross.
Cùng các cố vấn kinh tế Nhà Trắng.
Đã tới Trung Quốc.
Để chuẩn bị cho các cuộc đàm phán thương mại song phương.
Kéo dài 2 ngày.
Từ ngày ba đến ngày 4 tháng 5 tại Bắc Kinh.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định.
Các cuộc tham vấn giữa hai nước.
Về vấn đề kinh tế và thương mại.
Sẽ chỉ mang tính xây dựng.
Chừng nào phái đoàn Mỹ thể hiện sự chân thành.
Trong quá trình trao đổi.
Dự kiến nếu các bên không đạt được một thỏa thuận.
Mỹ sẽ áp đặt các biện pháp trừng phạt thuế quan.
Lên tới 50 triệu đô la Mỹ.
Đối với các mặt hàng Trung Quốc.
Kể từ ngày 22 tháng 5 tới.
Điều này làm dấy lên quan ngại.
Về một chuỗi các biện pháp trả đũa qua lại.
Giữa các bên liên quan gây ảnh hưởng đến kinh tế toàn cầu.
Ngay sau khi Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed quyết định.
Duy trì biên độ lãi suất cơ bản.
Trong khoảng 1,5 đến 1,7.
Thị trường đã phản ứng khá thận trọng.
Trước động thái của Fed.
Trong khi sàn chứng khoán Mỹ và châu Á giảm điểm.
Thì các sàn giao dịch tại châu Âu đồng loạt tăng điểm.
Chốt phiên giao dịch ngày 2 tháng 5.
Hầu hết các chỉ số chính tại sàn chứng khoán Mỹ.
Đều giảm điểm.
Chỉ có cổ phiếu của Apple tăng mạnh 4,4%.
Cụ thể, chỉ số công nghiệp Dow Jones và S&P 500.
Đều giảm 0,7%.
Trong khi Nasdaq Composite giảm 0,4%.
Theo giới phân tích.
Đây là dấu hiệu thể hiện sự phản kháng của thị trường.
Trong bối cảnh nguy cơ về một cuộc chiến thương mại đang hiện hữu.
Cùng với đó là khả năng Fed sẽ thắt chặt chính sách tiền tệ.
Và những bất ổn chính trị tại Mỹ.
Vẫn tiếp diễn khi nội bộ chính quyền.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Vẫn liên tục có những thay đổi nhân sự.
Trong khi đó, đồng đô la Mỹ lại tăng giá mạnh.
Tại thị trường châu Á.
Mở phiên giao dịch sáng nay.
Các chỉ số chứng khoán cũng đều giảm nhẹ.
Giá dầu cuối phiên giao dịch ngày 2 tháng 5 cũng tăng cao.
Giá dầu Brent giảm nhẹ xuống mức 73 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi giá dầu thô của Mỹ.
Giảm xuống mức 67,6 đô la Mỹ một thùng.
Tiếp tục thông tin về vụ rơi máy bay vận tải quân sự Mỹ.
Tại bang Georgia đêm qua.
Theo giờ Hà Nội.
Giới chức Mỹ xác nhận.
Toàn bộ 9 người có mặt trên máy bay đã thiệt mạng.
Chiếc máy bay vận tải quân sự C-130 gặp nạn.
Và rơi ngay sau khi cất cánh xuống khu vực.
Gần sân bay quốc tế Savannah.
Bang Georgia vào khoảng 11 giờ 30 ngày.
hai tháng 5 theo giờ địa phương.
Tức khoảng 22 giờ 30 phút theo giờ Hà Nội.
chiếc máy bay thuộc phi đội một trăm năm mươi
Của Puerto Rico.
Và những người trên máy bay đều là cư dân vùng lãnh thổ.
Thuộc Mỹ này.
Lực lượng vệ binh Puerto Rico xác nhận 9.
Trong đó có 5 thành viên phi hành đoàn.
Và bốn người khác trên máy bay.
Đều là quân nhân đã thiệt mạng.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã được báo cáo về vụ việc.
Và gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân.
Hiện chưa rõ nguyên nhân chính xác của vụ tai nạn.
Quân đội Puerto Rico cho biết.
Chiếc máy bay gặp nạn khi đang trên đường.
Tới bang Arizona.
Thực hiện nhiệm vụ huấn luyện.
Và đây là chuyến bay cuối cùng.
Trước khi ngừng sử dụng chiếc máy bay 50 năm tuổi này.
Tuy nhiên, quân đội khẳng định.
Máy móc của máy bay vẫn trong tình trạng tốt. Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.